Chiều nay, hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2023 và nhìn lại nửa nhiệm kỳ.
Việc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội khóa 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Đã bế mạc, hoàn thành chương trình, mục tiêu yêu cầu đề ra.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những kết quả.
Chiến công thành tích xuất sắc trên các lĩnh vực công tác mà lực lượng công an nhân dân đã đạt.
Trong 6 tháng đầu năm 2023 và nửa đầu nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những kết quả thành tích của lực lượng công an nhân dân đạt được.
Trong 6 tháng đầu năm và nửa nhiệm kỳ qua là hết sức to lớn và rất quan trọng.
Như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đánh giá, lực lượng Công an Nhân dân đã cơ bản hoàn thành.
Xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao, khẳng định được vai trò, vị trí và uy tín của mình.
Để thực hiện thắng lợi mục tiêu yêu cầu đề ra, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Cần quyết tâm thực hiện thực chất, hiệu quả, có chất lượng các mặt công tác công an.
Tập trung thực hiện tạo sự chuyển biến rõ nét hơn về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục đoàn kết thống nhất, đồng lòng, quyết liệt đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp được xác định trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Chương trình hành động số 05 của Chính phủ và các đề án thành phần đã được phê duyệt.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ mục tiêu Đảng bộ công an các cấp giữ vững và tiếp tục là Đảng bộ mẫu mực.
Đi đầu trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, xác định nhiệm vụ tăng cường.
Củng cố xây dựng tổ chức cơ sở Đảng, nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên, xây dựng con người là then chốt.
Xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên là nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên.
Đồng thời tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp trọng tâm.
Tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thường xuyên nắm chắc tình hình, chủ động xử lý kịp thời hiệu quả mọi yếu tố tiềm ẩn phức tạp từ sớm.
Từ xa từ cơ sở, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tập trung kiềm chế, từng bước xóa bỏ những vấn đề phức tạp về an ninh chính trị nội bộ.
An ninh kinh tế, an ninh mạng nổi lên trong thời gian qua.
Trong công tác phòng chống tội phạm, Bộ trưởng nêu rõ, yêu cầu triển khai quyết liệt, đồng bộ, kiên trì xuyên suốt từ bộ đến cơ sở.
Các giải pháp phòng chống tội phạm, kéo giảm tội phạm bền vững, phấn đấu thực hiện vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, Bộ trưởng Tô Lâm chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Phải tiếp tục thể hiện rõ vai trò gương mẫu đi đầu trong chuyển đổi số quốc gia.
Cải cách hành chính phục vụ nhân dân, góp phần xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số, kinh tế số.
Tạo bước đột phá, chuyển trạng thái hoạt động trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương quân công hạng nhì.
Tặng Thiếu tướng Vũ Hồng Văn, Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Trao huân chương chiến công hạng nhất và huân chương chiến công hạng ba.
Tặng các đồng chí lãnh đạo công an các đơn vị địa phương đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và.